Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, cho biết tình hình an ninh trật tự toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại trạng thái bình thường.
Trong đêm ngày 13 tháng 6 đã có một đối tượng tham gia vụ gây mất an ninh trật tự ra tự thú.
Như vậy thì đến nay đã có 3 đối tượng tham gia vụ việc ra tự thú để được hưởng sự khoan hồng.
Và tính đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 6, lực lượng chức năng đã bắt giữ tổng cộng 46 đối tượng gây mất an ninh trật tự.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tư.
Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục kêu gọi những người lầm đường lạc lối ra tự thú để được hưởng sự khoan hồng.
Như đã thông tin vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc một nhóm đối tượng.
Dùng súng tấn công trụ sở UBND xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tơ làm 9 người tử vong và 2 người bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết sức khỏe của hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tơ bị thương.
Trong vụ một nhóm đối tượng dùng súng tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Của tỉnh Đắk Lắk đã tạm ổn định và đang hồi phục.
Hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tơ bị thương là đại úy Lê Kiên Cường và thượng úy Đàm Đình Bốp.
Ngày thứ ba sau khi được phẫu thuật, sức khỏe của cả hai đã hồi phục, diễn biến tốt và hoàn toàn tỉnh táo.
Có thể đi lại được. Trước đó, đoàn công tác của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đoàn công tác của Bộ Công an cùng các cơ quan đoàn thể của tỉnh Đắk Lắk đã đến thăm hỏi động viên.
Hỗ trợ hai cán bộ công an xã bị thương. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã ký quyết định hỗ trợ 50 triệu đồng cho mỗi cán bộ công an bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Một nam giới cư trú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa có những bình luận sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội liên quan đến vụ tấn công.
Trụ sở xã ở Đắk Lắk đã bị xử phạt hành chính. Trước đó vào ngày 11 tháng 6, người này đã sử dụng.
Tài khoản Facebook vào bình luận với nội dung vô căn cứ và hoàn toàn không đúng sự thật về vụ nhóm đối tượng.
Tấn công trụ sở công an xã tại Đắk Lắk. Làm việc với cơ quan công an, người này thừa nhận bản thân thường.
Xuyên truy cập vào các hội nhóm bàn luận về chính trị mang nội dung xuyên tạc trên mạng xã hội.
Dẫn đến bản thân có sự thiếu hiểu biết và nhận thức lệch lạc, từ đó đã có những bình luận thiếu.
Kiểm chứng, xúc phạm danh dự của lực lượng công an nhân dân. Căn cứ hành vi và mức độ vi phạm, công an.
Tỉnh Khánh Hòa đã xử phạt người đàn ông này số tiền 7.500.000 đồng và yêu cầu gỡ bỏ tất cả.
Các nội dung vi phạm, cam kết không tái phạm.
Chuyển sang những thông tin khác, vào sáng nay, tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Lượm, trú tại xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
7 năm tù về tội giết người, nạn nhân chính là con ruột của bị cáo.
Theo cáo trạng, sau khi uống rượu, Lượm đã thường xuyên đe dọa đánh vợ. Nguyễn Văn Cường là con ruột.
Của Lượm nhiều lần can ngăn. Vào khoảng 22 giờ ngày 16 tháng 1 năm 2023, Cường đi uống rượu về nhà.
Và xô sát với cha. Lượm đã lấy một con dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào vùng ngực và tay trái của Cường.
Khi Cường bỏ chạy thì bị Lượm đuổi theo.
Tiếp tục đâm trúng vào lưng, sau đó tử vong. Sáng hôm sau, Lượm đã đến công an xã Khánh Hòa đầu thú.
Và ngày 19 tháng 1, Lượm bị khởi tố để điều tra.
Sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt 6 thiếu niên với các mức án khác nhau.
Cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, Lê Văn Chiến có tình cảm với Nguyễn Thị Như Ý, sinh năm 2007.
Học sinh trường trung học cơ sở Nguyễn Du. Được biết là bạn học của Ý là Phạm Gia Hiệp.
Đã chọc gẹo ý.
Vào ngày 19 tháng 2 năm 2022, Chiến đã rủ 5 người bạn khác cùng đến trường Nguyễn Du.
Nhóm này đã dùng mũ bảo hiểm và dao đâm Hiệp khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Chiến 11 năm tù.
Các bị cáo khác sẽ bị tuyên phạt từ 3 đến 6 năm tù cùng về tội giết người.
Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các lực lượng khác đã vừa triệt phá thành công một chuyên án.
Bắt đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy với thu giữ số lượng lớn.
Vào khoảng 13 h 5 phút ngày 13 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh, công an huyện Điện Biên Đông.
Chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh, tổ công tác 1266, tổ công tác 499 công an tỉnh.
Bắt quả tang đối tượng Vàng A Dia, chú xã Keo Lôm, huyện Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dia khai nhận mua ma túy từ bên kia biên giới.
Trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến giao thông đường thủy nội địa.
Nhất là trong mùa mưa bão, các cơ quan chức năng của tỉnh Bắc Ninh đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Qua đó nhằm kịp thời chấn chỉnh và nâng cao ý thức của chủ bến bãi, chủ phương tiện.
Cũng như là người dân đối với việc chấp hành các quy định về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bến đò ngang sông Kênh Vàng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Hàng ngày có hàng trăm người dân từ tỉnh Hải Dương sang Bắc Ninh và ngược lại.
Vì thế công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy luôn được chủ đò coi trọng.
Theo đó, ngoài việc bảo đảm an toàn phương tiện, yêu cầu bắt buộc đối với tất cả hành khách qua sông.
Phải thực hiện nghiêm việc mặc áo phao trước khi đò xuất bến.
Chấp hành các.
Nội quy là cái số người mà đò được phép chở với lại số vận tải của trọng tải của đò được phép chở.
Ô tô hay là số người đi đò.
Tuần nào em đi đò này một hai lần. Thấy trang thiết bị trên đò này thì rất là an toàn.
Đi thì mọi người phát áo phao và nhắc nhở mọi người về liên quan đến vấn đề an toàn sông nước.
Các đơn vị chức năng gồm Sở Giao thông Vận tải, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Ban an toàn giao thông các địa phương có tuyến sông đi qua trên địa bàn tỉnh.
Đã tăng cường.
Hiện các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Tổ chức ký cam kết yêu cầu các chủ bến, chủ đò sơn sửa, chỉnh trang, nâng cao chất lượng phương tiện.
Thay thế và bổ sung đủ cơ số áo phao và phao cứu sinh, cứu nạn khác.
Gia cố lại đường lên xuống bến, nghiêm cấm các đò hoạt động khi có bão lũ.
Thanh tra giao thông, đội cảnh sát đường thủy thường xuyên tuyên truyền.
Kết hợp tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông nhằm phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy trong mùa mưa bão.
Chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ tiến hành tuyên truyền đến tận những bến đò ngang.
Cũng như là các phương tiện ở trên đường thủy nội địa để tuyên truyền các chủ phương tiện.
Cũng như là lái tàu, lái thuyền là chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bên cạnh đó là yêu cầu những bến đò ngang, đặc biệt là những phương tiện.
Chở người qua sông là phải trang bị đầy đủ những cái dụng cụ như là phao cứu sinh.
Để an toàn cho người lưu thông ở trên tuyến đò.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối kết hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã.
Rà soát và những cái bến bãi mà không đủ điều kiện.
Và kiên quyết là yêu cầu là đình chỉ những cái bến bãi hoạt động trong cái mùa mưa bão này nếu không đủ điều kiện.
Bắc Ninh hiện có 3 tuyến sông đi qua với tổng chiều dài gần 130 km.
Với nhiều giải pháp đã và đang được lực lượng chức năng chủ động triển khai.
Đồng bộ, quyết liệt, tin rằng tình hình trật tự an toàn giao thông trên cả ba tuyến sông.
Trong mùa mưa bão này sẽ tiếp tục được bảo đảm an toàn, thông suốt.
Qua đó góp phần thực hiện hiệu quả cuộc vận động xây dựng văn hóa giao thông.
Với bình yên sông nước trên địa bàn.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Cho biết tình hình an ninh trật tự toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại trạng thái bình thường.
Trong đêm ngày 13 tháng 6 đã có một đối tượng tham gia vụ gây mất an ninh trật tự ra tự thú.
Như vậy đến nay đã có 3 đối tượng tham gia vụ việc ra tự thú để được hưởng sự khoan hồng.
Tính đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 6, lực lượng chức năng đã bắt giữ tổng cộng là 46 đối tượng.
Gây mất an ninh trật tự tại trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục kêu gọi những người lầm đường lạc lối ra tự thú để được hưởng khoan hồng.
Như đã thông tin vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc.
Một nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm 9 người tử vong và hai người bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Theo thông tin được cung cấp, một số đối tượng tham gia vụ tấn công nói trên.
Được xác định cư trú tại huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắc.
Công an huyện Crongbuk tỉnh Đắk Lắk vừa phát văn bản kêu gọi các đối tượng có liên quan.
Trong vụ tấn công vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng.
Các gia đình có người thân vi phạm pháp luật vận động người thân ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng.
Và thành khẩn khai báo, kêu gọi đồng bào nhân dân trên địa bàn huyện tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin chính xác, giúp cho lực lượng chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm minh.
Đối với trường hợp tiếp tục lẩn trốn phạm tội mới, khi bắt được sẽ xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan chức năng sẽ bảo mật thông tin đảm bảo an toàn cho thân nhân gia đình người đầu thú.
Và người cung cấp thông tin.
Địa chỉ liên hệ đầu thú công an huyện Crongbuk có địa chỉ tại thôn Nam Tân.
Xã Chư Cà Bô, huyện Grongbuk, tỉnh Đắk Lắc.
Số điện thoại 0262 350 5989 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Chuyển sang những thông tin khác, Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các lực lượng khác.
Vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy.
Vào khoảng 13 h 5 phút ngày 13 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh, công an huyện Điện Biên Đông.
Chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh, tổ công tác 1266, tổ công tác 499 công an tỉnh.
Bắt quả tang đối tượng Vàng A Dia, chú xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp.
Và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua ma túy từ bên kia biên giới.
Trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Tại tỉnh Đồng Nai, thời gian vừa qua, Công an huyện Xuân Lộc cũng đã triệt phá nhiều tụ điểm sử dụng ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 6 đối tượng gồm 4 nam 2 nữ.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke ở địa bàn xã Xuân Trường.
Do Nguyễn Ngọc Tính, 23 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai làm quản lý quán.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một gói ma túy, hai đĩa sành dính ma túy, một viên nén trong người Thạnh.
Qua test nhanh, 6 trên 6 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Có một anh tên Hùng ra nhờ em mua giùm cho ảnh 3 triệu tiền ma túy.
Khoảng 15 phút sau anh Phước xuống cầm vô trong phòng thì công an xuống bắt.
Hay mới đây, bất ngờ đột kích vào một nhà nghỉ tại xã Xuân Tâm.
Công an huyện Xuân Lộc phát hiện 5 đối tượng trú tỉnh Đồng Nai và Bình Thuận.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hai gói ma túy tổng hợp cùng các vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Điều tra mở rộng, công an đã triệu tập hai đối tượng Hà Văn Triệt, chú tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Hoàng Minh Như, chú thành phố Hồ Chí Minh đến làm việc.
Qua test nhanh, 7 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Có đi cà phê và gặp một người bạn uống cà phê cùng, và bạn ấy có bảo là hôm nay có bạn ở xa về khu vực em chơi. Là tuyên truyền cho các cái chủ nhà nghỉ, cho các cái chủ nhà nghỉ này là biết là cái trách nhiệm trong cái công tác quản lý.
Và vừa quản lý các khách vào lưu trú và chịu trách nhiệm đối với khách lưu trú.
Cái thứ hai là cho các cái chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện này và những người quản lý, trong cái cơ sở này là cam kết.
Và cái thứ ba là gì? Là cái chỉ.
Đạo các lực lượng, trong đó là cái lực lượng là các đội nghiệp vụ, trong đó là lực lượng giao cho lực lượng cảnh sát ma túy.
Phối hợp với các lực lượng, trong đó cảnh sát hình sự và các lực lượng quản lý hành chính và công an cơ sở.
Tiến hành thường xuyên kiểm tra và xử lý nghiêm đối với các hành vi là vi phạm pháp luật.
Trong đó là liên quan tới cái hành vi là tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy.
Có thể nói, với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng tội phạm ma túy cùng sự đa dạng về nơi sử dụng ma túy.
Đòi hỏi lực lượng chức năng tiếp tục.
Có sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ hơn để kịp thời phát hiện, triệt phá các tụ điểm ma túy.
Bên cạnh đó cũng rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội để cùng ngành chức năng kịp thời phát hiện.
Triệt phá các vụ án ma túy, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Bình Dương vừa đồng loạt ra quân triệt xóa thành công một đường dây cá cược bóng đá qua mạng Internet.
Với lượng giao dịch hàng chục tỷ đồng.
phòng an ninh mạng
Mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã phát hiện đối tượng Đỗ Văn Tâm, sinh năm 1988, trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cùng đồng bọn.
Tổ chức đường dây hoạt động cá cược bóng đá trái phép trên không gian mạng có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Với vai trò cầm đầu, đối tượng Tâm đã liên kết cùng đối tượng Lê Minh Trí, sinh năm 1992, quê tỉnh Bến Tre.
Và một số đối tượng khác tổ chức lượng giao dịch cá cược bóng đá do nhà cái giao cho có hạn mức 150.000 đô la Mỹ tiền ảo đánh bạc mỗi ngày.
Để thu hút người chơi, Tâm và đồng bọn mở 17 tài khoản cá cược bóng đá.
Đến thời điểm bị phát hiện bắt giữ, cơ quan công an xác định tổng số tiền các đối tượng sử dụng để giao dịch cá cược bóng đá trên mạng là khoảng 63 tỷ đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đang tiếp tục làm việc với các đối tượng có liên quan và tiến hành phong tỏa trên 40 tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã sử dụng vào mục đích cá cược bóng đá.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Thị Dung.
Cựu giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An và Nguyễn Thị Hương.
Cựu kế toán Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 10 năm 2012 đến năm 2017, bà Lê Thị Dung là giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao cùng với đồng phạm là bà Nguyễn Thị Hương, kế toán trung tâm.
Nhiều lần thanh toán trái quy định để trục lợi số tiền trên 48 triệu đồng.
Tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Hưng Nguyên đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Dung 5 năm tù, Nguyễn Thị Hương 2 năm tù.
Cho hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đồng thời truy thu số tiền hơn 44 triệu đồng từ bị cáo Dung.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Lê Thị Dung đã có đơn kháng cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử quyết định tuyên bị cáo Lê Thị Dung 15 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thời hạn tù tính từ thời điểm bắt tạm giữ, tạm giam.
Miễn hình phạt đối với bị cáo Nguyễn Thị Hương. Cấp phúc thẩm cũng tuyên truy thu số tiền trên 44 triệu đồng từ bị cáo Lê Thị Dung.
Để trả cho Trung tâm Giáo dục Thường xuyên, Giáo dục Nghề nghiệp huyện Hưng Nguyên.
Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi gây án, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã bắt giữ được các đối tượng có hành vi cướp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6, sau khi nhận được trình báo của người dân về việc bị bốn đối tượng bịt mặt khống chế cướp xe máy trên tuyến quốc lộ 38.
Thuộc địa phận phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên. Chưa đầy 24 giờ gây án, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên đã điều tra và bắt giữ được 4 đối tượng.
Sau khi cướp được thì bán xe cho Nguyễn Duy Khỏe. Hiện cơ quan đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.